các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Đầu tháng 7 năm 2015, do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Quốc Bảo, nên Đỗ Thanh Sơn, tự Tuấn Em mua một khẩu súng quân dụng để giết Bảo trả thù.
Tuy nhiên do súng không nổ, Sơn đã đổi một khẩu súng khác cho ông Minh Phụng.
Tối ngày 1 tháng 8 năm 2015, thấy Nguyễn Quốc Bảo tại quán bar Lion Garden, Sơn đã gọi thêm Tôn Văn Nhân và Nguyễn Trọng Nghĩa tới.
Các đối tượng đã dùng súng và dao tấn công cho đến khi Bảo gục xuống và tử vong sau đó.
Khi dùng súng bắn Bảo, một viên đạn lạc của Sơn đã khiến chị Thái Thị Thanh Mai tử vong.
Trong quá trình bỏ trốn, các đối tượng đã được Nghĩa cùng với Minh Phụng, Nguyễn Hữu Phúc, Phan Thanh Giang, Nguyễn Nhật Hoàng Khương, Tôn Văn Nhân giúp đỡ, che giấu, không tố giác với cơ quan công an.
Đến ngày 4 tháng 8 năm 2015, lực lượng công an phát hiện và tiến hành bao vây nơi ở của Sơn tại ngôi nhà vắng chủ gần chợ Suối Lớn, xã Dương Tơ.
Biết không thể trốn thoát, Sơn đã cùng người tình của mình dùng súng tự tử nhưng không chết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận cũng vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phạm Hồng Tấn, trú tại huyện Ninh Phước, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Hồng Phát, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn, Nguyễn Hữu Tích và Phạm Hồng Tấn đã mang dao đến gây sự với Phạm Quang Phúc, chú tại xã An Hải.
Sau đó Phúc đã đến đánh cha của Phạm Hồng Tấn phải đi cấp cứu.
Thấy cha bị đánh, Tấn và em ruột là Phạm Hồng Phát đã mang hung khí đến nhà Phúc đánh cha của Phúc gây thương tích 9% và chém Phúc gây thương tích 65.
Hiện vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra thông báo truy tìm bà Lê Thị Thái, 32 tuổi và ông Nguyễn Ngọc Sang, 42 tuổi.
Trú tại phường 10 quận Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra vụ việc.
Theo đơn trình báo của một bị hại, Thái tự xưng là cháu của một lãnh đạo tp hcm.
Tháng 3 năm 2015, Thái nói sẽ giúp mua một lô đất trên đường Trần Hưng Đạo, quận 1 với giá rẻ khoảng 22 tỷ đồng nên nạn nhân đã chuyển khoản cho Thái số tiền trên.
Đến ngày 6 tháng 4 năm 2015, Thái lại nói có lô đất trên đường Lê Duẩn, quận 1 đang chuẩn bị bán đấu giá và nạn nhân tiếp tục chuyển cho Thái 20 tỷ đồng.
Tương tự, một chủ tiệm vàng ở quận 1 cũng trình báo bị Thái lừa 1,2 tỷ đồng và 20.000 đô la Mỹ.
Ngoài các nạn nhân trên, cặp vợ chồng này còn lừa đảo nhiều người khác.
Cơ quan điều tra yêu cầu vợ chồng Thái đến cơ quan công an để trình diện.
Trong vòng một tháng kể từ ngày ra thông báo, nếu hai nghi phạm trên không đến làm việc, cơ quan điều tra sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, liên quan đến vụ lừa đảo xảy ra tại công ty kinh doanh đa cấp Liên kết Việt.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định ủy thác điều tra cho cơ quan cảnh sát điều tra công an các địa phương.
Nơi mà công ty Liên kết Việt đặt chi nhánh địa lý.
Mỗi ngày, tại công an các địa phương có hàng trăm nạn nhân đến trình báo.
Khiến khối lượng công việc mà các đơn vị đang phải tiếp nhận điều tra trong vụ việc này tăng cao.
Tuy nhiên, có một thực tế đang diễn ra, đó là có rất nhiều nạn nhân ở địa phương này vẫn đến công an địa phương khác để trình báo.
Gây khó khăn cho công tác điều tra.
Tại phòng làm việc của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Nhiều nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt đã đến làm việc với các điều tra viên.
Trước đó, các nạn nhân này đều đã có đơn trình báo gửi tới cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội.

Mà Lê Xuân Giang và đồng bọn đưa ra thì ai cũng nghĩ đây là công ty của Bộ Quốc phòng.
Và họ tham gia với niềm tin rất lớn vào uy tín của công ty này.

Đều nói rằng là đây này, các thứ về trên tường có những các cái ảnh của ông Giang, ông ấy ngồi. Thế và có những các cái vị lãnh đạo cấp cao chụp cùng.

Ngay sau khi tiếp nhận điều tra vụ án công ty đa cấp Liên kết Việt.
Công an thành phố Hà Nội đã tích cực triển khai và có thể thấy khối lượng công việc hiện nay là rất lớn.
Tuy nhiên, thực tế thời gian qua, nhiều nạn nhân từ các tỉnh thành khác cũng tìm về công an Hà Nội.
Để trình báo, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội lưu ý.
Nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt thuộc địa bàn tỉnh thành nào.
Thì đến cơ quan công an địa phương đó để trình báo và cung cấp thông tin.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào rạng sáng nay.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một xưởng chế biến gỗ nằm trên quốc lộ 1.
Phường Tân Tạo, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải điều động hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát từ xưởng gỗ địa chỉ 950 quốc lộ 1 nên hô hoán nhau.
Do khu vực cháy chứa vật liệu dễ cháy là gỗ mùn cưa nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Và chỉ trong ít phút đã bao trùm toàn bộ nhà xưởng.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân, Tân Phú, quận 6, quận 8, quận 12.
Đã điều động 20 xe chữa cháy các loại cùng hơn 100 chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa một làn đường trên quốc lộ 1 để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Đến hơn 6 giờ cùng ngày, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu ghi nhận vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng đã thiêu rụi nhiều nguyên vật liệu gỗ thành phẩm cùng máy móc liên quan.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra. Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý. Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ được hai đối tượng Nguyễn Minh Thành và Trần Quyết Cường cùng trú tại xã Cẩm Quan, huyện Cẩm Xuyên về hành vi trộm cắp.
bản tin tiếp tục với cộng tin văn đáng chú ý
Hương Sơn để tiêu thụ. Với phương thức thủ đoạn trên, trong thời gian từ đầu tháng 3 đến nay, Thành cùng đồng bọn đã gây ra 5 vụ trộm tài sản trên địa bàn.
Số tài sản sau khi trộm được, Thành đều mang lên Hương Sơn bán cho Trần Quyết Cường.
Trú tại thị trấn Phố Châu, mỗi chiếc từ 6 đến 8 triệu đồng.
Sau đó Cường mang số xe này bán sang Lào.
Cơ quan công an đã thu hồi được 3 xe máy và một số tăng vật liên quan.
Hiện đối tượng Nguyễn Văn Đông và Phan Văn Thọ đang bỏ trốn khỏi địa bàn.
Cơ quan điều tra yêu cầu các đối tượng trên đến cơ quan điều tra đầu thú.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiết.
trú tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc về tội cướp tài sản.
Trước đó, Nguyễn Văn Thiết phát hiện chị Đặng Thị Vi, chú ở xã Vĩnh Thịnh, huyện Vĩnh Tường.
Dừng xe ở lề đường Phùng Hưng nghe điện thoại.
Đối tượng liền điều khiển xe từ phía sau áp sát, giật chiếc điện thoại của chị Vi.
Sau đó tăng ga bỏ chạy. Tuy nhiên, Thiết đã bị lực lượng công an phối hợp với quần chúng nhân dân bắt giữ ngay sau đó.
Phóng viên antv Cao Bằng vừa thông tin cho biết đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Hoàng Long.
Trú tại Tràng Định, Lạng Sơn đang có hành vi tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tại hiện trường, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã thu giữ vật chứng gồm 2.100 nhân dân tệ.
Hai điện thoại di động, một chứng minh nhân dân mang tên Trần Hoàng Long, một chứng minh nhân dân Trung Quốc.
Đối tượng Long khai nhận ngày 21 tháng 3 năm 2016 tại khu 3 thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, Lạng Sơn.
Long thuê xe ô tô đưa 5 nạn nhân trú tại các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Lào Cai lên thị trấn Tà Lùng, Phục Hòa, Cao Bằng.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê. Long đã thu 2.200 nhân dân tệ của ba người.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phục Hòa tiếp tục xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Công Hiệu, trú tại huyện Ninh Phước về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 6 tháng 1 năm 2016, tổ tuần tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận tiến hành kiểm tra hành chính đối với Nguyễn Công Hiệu và Lê Ngọc Phi cùng chú tại xã Phước Sơn, huyện Ninh Phước thì phát hiện trong người Phi có 8.

Tràm bàn giao cho công an huyện Ninh Phước thụ lý điều tra. Lê Ngọc Phi đã bị khởi tố ngay sau đó.
Riêng Nguyễn Công Hiệu qua thời gian đấu tranh mới thừa nhận nhiều lần bán ma túy cho Phi.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức chơi trò chơi bắn cá ăn thua bằng tiền vừa được công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre phát hiện.
Và có thể hạ xuống đến mức là 12 đến 16 độ nên có cảm giác rét buốt hơn.
Từ ngày 27, khối không khí lạnh bắt đầu có dấu hiệu suy yếu và di chuyển ra phía biển.
Nên trời sẽ nhiều mây hơn một chút và nền nhiệt độ trung bình trong ngày sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết cũng bắt đầu có những chuyển biến đáng kể.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên mưa rào xảy ra, nắng nóng tạm thời gián đoạn.
Mưa tập trung chính tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh còn lại.
Cùng với mưa, nền nhiệt độ cũng sẽ giảm mạnh, trời rét trong 3 ngày tới tại các tỉnh phía Bắc khu vực.
Và chuyển lạnh từ Quảng Bình đến Huế.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày mai trời chỉ còn nhiều mây hơn và đôi lúc xuất hiện mưa rào nhẹ.
với lượng mưa không đáng kể, sau đó thì mưa ít xuất hiện hơn, ban ngày trời có nắng và nhiệt độ đạt ở mức là từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 2 ngày tới, phía Bắc khu vực nhiều mây, có mưa vài nơi, phía Nam phổ biến không mưa, ngày nắng.
Ngày 27 mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Trong khoảng 2 ngày tới, cường độ nắng nóng tại.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ có dấu hiệu suy giảm nhẹ đôi chút nên thời tiết sẽ bớt cảm giác khắc nghiệt hơn.
Mặc dù nắng nóng tạm thời gián đoạn nhưng hình thế gây mưa vẫn chưa xuất hiện.
Nên tại đây vẫn gây ra nhiều khó khăn cho sản xuất nông nghiệp cũng như là cuộc sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Tuy nhiên trong khoảng từ ngày 27, nền nhiệt độ bắt đầu có xu hướng tăng dần trở lại.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.